Đoàn công tác của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội thực hiện chương trình kiểm tra giám sát việc thực hiện nghị quyết số 42 của Chính phủ.
Và quyết định số 15 của Thủ tướng Chính phủ về các biện pháp hỗ trợ người dân gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch COVID-19 tại tỉnh Đắk Nông.
Theo thống kê, Đắk Nông có gần 153.000 đối tượng bị ảnh hưởng của dịch COVID-19, dự kiến kinh phí hỗ trợ khoảng 136 tỷ đồng.
Hiện nay đã thực hiện hỗ trợ cho hơn 112 đối tượng với số tiền gần 93 tỷ đồng.
Các nhóm đối tượng còn lại đã hoàn thành giá soát, thống kê, có quyết định bố trí nguồn kinh phí và đang thực hiện chi trả hỗ trợ, dự kiến hoàn thành vào cuối tháng 5.
Các ngành chức năng tỉnh Đắk Nông khi thực hiện rà soát, thống kê, hỗ trợ phải đúng đối tượng, tránh trùng lặp, cần phát huy vai trò giám sát của mặt trận Tổ quốc các cấp và nhân dân.
Phải thật cẩn trọng, minh bạch trong quá trình thực hiện, tránh sai sót xảy ra tình trạng trục lợi.